Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay ngày 4 tháng 5 sẽ có những nội dung chính sau đây.

Com đăng quang. Tổng thống Mỹ, Nga điện đàm về thỏa thuận hạt nhân mới.
Kính thưa quý vị, vào lúc 7 giờ sáng ngày mùng 3 tháng 5, trong không khí trang nghiêm và xúc động.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức trọng thể lễ viếng Đại tướng Lê Đức Anh.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ.
Nghĩa Việt Nam, nguyên cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Theo nghi thức quốc tang tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ truy điệu vào lúc 10 giờ 45 phút cùng ngày. Lễ an táng từ 17 giờ cùng ngày tại Nghĩa trang.
Thành phố Hồ Chí Minh. Trong thời gian này, Đại sứ quán Việt Nam tại các nước cũng đã tổ chức lễ viếng.
Và mở sổ tang Đại tướng, nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore mở cửa trong 2 ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 5 để các cá nhân tổ chức.
Cộng đồng người Việt tại Singapore, chính quyền sở tại cũng như các phái đoàn ngoại giao có thể tới viếng.
Và ghi sổ tang Đại tướng nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh. Thay mặt chính phủ Singapore, ông Maliki Osman.
Quốc vụ khanh cao cấp Bộ Quốc phòng và Bộ Ngoại giao đã đến viếng và gửi lời chia buồn sâu sắc nhất.
Tới chính phủ, nhân dân Việt Nam.
Ngày 3 tháng 5, Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Bỉ đã trang trọng tổ chức lễ viếng và mở sổ tang.
Tưởng nhớ Đại tướng nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh. Lễ viếng và ghi sổ tang nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Cùng ngày còn có đoàn đại diện Bộ Ngoại giao Vương quốc Bỉ, Đại sứ quán các nước tại Bỉ, Brunei.
Campuchia, Lào, Philippines, Tây Ban Nha, Honduras, Nigeria.
Ngày 3 tháng 5, Đại sứ quán và Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Cộng hòa.
Liên bang Đức đã mở cửa trong 2 ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 5 để các cá nhân, tổ chức, cộng đồng.
Người Việt tại Đức, chính quyền sở tại cũng như các phái đoàn ngoại giao có thể tới viếng và ghi sổ tang.
Đại tướng, nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh, đại sứ các nước tại Cộng hòa Liên bang Đức cùng đại diện.
Ngoại giao đoàn, Hội hữu nghị Đức Việt Nam và bạn bè quốc tế đã tới viếng và chia buồn.
Ngày 3 tháng 5, Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc đã trang trọng tổ chức lễ viếng và mở sổ tang.
Nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh, nhiều đoàn đại sứ quán các nước tại Hàn Quốc cũng tới viếng.
Nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh. Lễ viếng đồng chí Lê Đức Anh tại Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc.
Sẽ kéo dài cho đến hết ngày bốn tháng.
Ngày 3 tháng 5, phái đoàn thường trực Việt Nam bên cạnh Liên Hợp Quốc, Tổ chức Thương mại Thế giới.
Và các tổ chức quốc tế khác tại Geneva, Thụy Sĩ đã tổ chức lễ viếng, mở sổ tang tưởng niệm nguyên Chủ tịch.
Nước Lê Đức Anh, phái đoàn Việt Nam tại Geneva mở sổ tang tưởng niệm nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Trong 2 ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 5.
Sáng ngày 3 tháng 5, Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Hồng Kông đã tổ chức lễ viếng và mở sổ tang.
Tưởng niệm đồng chí Đại tướng nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh, đại diện văn phòng đặc phái viên của Bộ Ngoại giao.
Trung Quốc tại Hồng Kông, đại diện chính quyền khu hành chính đặc biệt Hồng Kông, các tổng lãnh sự quán các nước ASEAN cùng cơ quan.
Đại diện ngoại giao nhiều nước khác tại Hồng Kông đã đến viếng nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Sáng ngày 3 tháng 5, Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia đã treo cờ rủ, tổ chức trọng thể lễ viếng.
Và mở sổ tang tưởng niệm nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh, Đại sứ quán đã tiếp đón gần 30 đoàn ngoại giao.
Các nước tại Malaysia đến viếng và chia buồn. Trong đó rất nhiều đoàn do đại sứ các nước trực.
Tiếp đến viếng và ghi sổ tang. Nhận được tin nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.
Từ trần, lãnh đạo các nước Ấn Độ, Triều Tiên, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE.
Vương quốc Oman, Nhật Bản đã gửi điện thư chia buồn tới lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chính phủ, nhân dân Việt Nam và gia quyến nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.
Lãnh đạo các nước Ấn Độ, Triều Tiên, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Vương quốc Oman, Nhật Bản đã gửi thư và điện chia buồn tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe cũng đã gửi điện chia buồn tới Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Cũng trong thời gian diễn ra lễ tang, nhiều đoàn đại biểu cấp cao các nước, đại sứ.
Đại biện các nước và đại diện các tổ chức quốc tế đã tới viếng nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.
Đoàn đại biểu cấp cao Vương quốc Campuchia do Thủ tướng Samdech Ake Moha Sena Padei.
Techo Hun Sen làm trưởng đoàn. Đoàn đại biểu cấp cao Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào do Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước Say Sổm Phôn Vi Hản làm trưởng đoàn.
Đoàn đại biểu cấp cao Cuba do Bộ trưởng Truyền thông Cuba Jorge Luis Perdomo Di Lella làm trưởng đoàn.
Đoàn đại biểu cấp cao Nhật Bản do Bộ trưởng Quốc phòng Takeshi Iwaya làm trưởng đoàn.
Đoàn đại sứ, đại biện, đại diện các tổ chức quốc tế tại Hà Nội do trưởng đoàn ngoại giao.
Đại sứ Venezuela Jorge Rondo Uzcategui làm trưởng đoàn.
Các đoàn đại biểu nước ngoài.
Cơ quan lãnh sự, cơ quan đại diện của các tổ chức quốc tế tại thành phố Hồ Chí Minh đã đến viếng và ghi sổ.
Tang nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh tại Hội trường Thống nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh đã ra đi vào cõi vĩnh hằng.
Năm tuổi đời, 81 năm tuổi Đảng, nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh đã để lại nhiều.
Dấu ấn quan trọng trong sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc ta.
Cũng như trong quá trình phát triển kinh tế xã hội của nước ta sau này.
Trong ký ức của nhiều người cùng làm việc với ông.
Ông còn là một nhà chính trị tầm cỡ, nhưng rất gần gũi trong cuộc sống đời thường.
Chiếc ống nhòm này từng được đồng chí Lê Đức Anh dùng trong chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Còn đây là bức ảnh về vị Phó Tư lệnh Lê Đức Anh cùng Bộ Chỉ huy Chiến dịch Hồ Chí Minh tại.
Căn cứ Tà Thiết, Lộc Ninh. Trung tướng Lê Đức Anh khi đó trực tiếp.
Chỉ huy một trong năm cánh quân của trận quyết chiến. Những tư liệu này đã phần nào khắc họa.
Về một vị tướng tài ba của quân đội nhân dân Việt Nam.
Đại tướng Lê Đức Anh ấy là cũng là một trong số tướng lĩnh quân đội rất hiếm hoi mà đã từng đảm nhận.
Hầu hết các chức vụ từ trung đội trưởng lên đến bộ trưởng quốc phòng. Đấy là một cái.
đồng chí lê đức anh đã được đồng chí lê đức anh đồng chí lê đức anh đồng chí lê đức anh đồng chí lê đức anh đồng
Chí Lê Đức Anh được Quốc hội tín nhiệm bầu làm Chủ tịch nước trong các chuyến công tác tại địa phương.
Nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh thường tranh thủ gặp gỡ, hỏi han người dân và cán bộ cơ sở để biết rõ.
Tình hình xã hội và cuộc sống của đồng bào, nhờ sâu sát cuộc sống người dân, hiểu rõ những mất mát.
Của các mẹ có con đi chiến đấu và hy sinh, nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh đã đưa sáng kiến thúc đẩy.
Việc cần ra một pháp lệnh về phong tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng. Đền đáp công ơn cho những bà mẹ như vậy rất là cần thiết và thể hiện một cái tư tưởng, một cái quan điểm uống nước nhớ nguồn.
Nên anh là người thúc đẩy cái này quyết liệt. Thế sau khi mà có cái pháp lệnh đó thì chính đồng chí là với cương vị của mình là chủ tịch nước ký ban hành cái pháp lệnh đó.
Và đồng chí chỉ đạo rất sít sao. Còn với ông Nguyễn Túc, được gặp gỡ tiếp xúc với nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Ông đặc biệt ấn tượng về một vị lãnh đạo giản dị, hết lòng cống hiến cho Tổ quốc. Lúc gian khổ cũng như đến cái khi vinh quang thì vẫn giữ cái độ phẩm chất của một người cộng sản, không có những cái xáo trộn về lập trường quan điểm cũng như là đối xử với đồng đội, đồng chí và các tầng lớp.
Con người này lại sống vô cùng khiêm tốn và giản dị. Giản dị một cách có lúc gần như cực đoan mà không.
Phải ông ấy cố tình giản dị để mà được tiếng, không phải, như là cái chất ở trong con người, như máu thịt con người đó.
Nhìn lại 99 năm tuổi đời, 81 năm tuổi Đảng, cuộc đời binh nghiệp của Đại tướng Lê Đức Anh trải dài suốt.
Các cuộc kháng chiến của dân tộc trong thế kỷ 20 với nhiều dấu ấn quan trọng. Đại tướng.
Đã ra đi về cõi vĩnh hằng, nhưng tấm gương sáng về một vị tướng giỏi, một nhà lãnh đạo có tầm nhìn sâu, một cán bộ mẫu mực, khiêm tốn, không bao giờ tư lợi cho riêng mình, vẫn luôn sáng mãi.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, đoàn đại biểu Quốc hội số 1 đã có buổi tiếp xúc cử tri quận Ba Đình và quận Hoàn Kiếm trước kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri thủ đô đã phản ánh nhiều vấn đề nóng như vấn đề tăng giá điện, vấn đề minh bạch giá điện, luật giáo dục sửa đổi.
Đáng chú ý, nhiều cử tri kiến nghị Quốc hội, Chính phủ có giải pháp mạnh đẩy lùi sự xuống cấp đạo đức xã hội, chấm dứt tình trạng bạo lực học đường, nạn dâm ô, ấu dâm, xâm hại tình dục, xử lý nghiêm những hành vi vi phạm an toàn giao thông, sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Đoàn đại biểu Quốc hội số 1 thành phố Hà Nội tiếp thu các ý kiến của cử tri để báo cáo với Quốc hội cũng như là chuyển tới các cơ quan có thẩm quyền để giải quyết.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Thanh niên Quân đội, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam tổ chức gặp mặt báo chí, thông tin về các chương trình giao lưu nghệ thuật huyền thoại Một con đường và tổng kết.
Trao giải thưởng Tuổi trẻ sáng tạo trong quân đội lần thứ 19 năm 2019.
Lễ trao giải Tuổi trẻ sáng tạo trong quân đội sẽ diễn ra vào ngày 16 tháng 5 tới đây.
Qua đó, ban tổ chức sẽ trao 16 giải nhất, 45 giải nhì, 77 giải ba và 112 giải khuyến khích tặng các đề tài sáng kiến xuất sắc, tiêu biểu trên nhiều lĩnh vực an ninh quốc phòng.
Sau mỗi lần tổ chức giải thưởng đều tăng về nhiều mặt, số đơn vị tham gia, lượng công trình của đoàn viên.
Thanh niên trong quân đội.
Đối với chương trình giao lưu nghệ thuật Huyền thoại một con đường sẽ diễn ra vào tối ngày 9 tháng 5 tới đây tại thị trấn Tân Kỳ, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Chương trình là hoạt động cụ thể thiết thực nhằm tuyên truyền giáo dục cho cán bộ, đoàn viên thanh niên và nhân dân nhận thức sâu sắc hơn chủ trương đúng đắn của Đảng và Nhà nước.
Trong mở con đường chiến lược, chi viện sức người từ hậu phương miền Bắc cho chiến trường miền Nam.
Là tỉnh có tỷ lệ hộ nghèo còn cao.
Những năm qua, Bắc Kạn đã tập trung nguồn lực để hỗ trợ cho người nghèo vươn lên.
Tuy nhiên thực tế thì vẫn còn một số hạn chế cần phải khắc phục để hỗ trợ giúp cho người dân thoát nghèo đi vào thực tế.
Những năm trước, gia đình bà Ma Thị Tiệm ở thôn Cốc Tộc, xã Nam Mẫu, huyện Ba Bể được hỗ trợ máy nghiền, máy sát gạo hỗn hợp.
Nhưng chỉ sử dụng được 2 năm, sau đó máy hư hỏng.
Do không có kinh phí cũng như kỹ thuật để sửa chữa nên đến nay chiếc máy này bỏ không.
Người dân trong thôn phải đi khá xa để sát gạo ăn. Chúng tôi được cấp qua máy được 2000.
Những năm qua, hộ nghèo ở thôn Cốc Tộc đã được hỗ trợ từ chương trình giảm nghèo.
cũng như một số dự án khác cùng nhiều loại máy móc.
Tuy nhiên hiệu quả mang lại không lớn.
Thời gian khai thác máy móc ngắn.
Không có tiền sửa chữa, không có vốn sửa chữa.
Thứ nhất, thứ hai nữa là không có kỹ thuật để dùng.
Thì là chuyên môn là cái máy này nó hỏng nhiều quá.
Nên bà con người ta cũng sử dụng được.
Đấy là cái hạn chế về cái việc hiệu quả của những cái chương trình hỗ trợ cho bà con là như thế.
Qua thực tế triển khai công tác giảm nghèo cho thấy.
Một số chính sách giảm nghèo hiện nay chưa phù hợp, hiệu quả thấp.
Trong đó đáng chú ý là nguồn lực hỗ trợ trực tiếp.
Tình trạng hỗ trợ xong, người nghèo nhanh chóng bán đi hoặc sử dụng không đúng mục đích vẫn xảy ra.
Mục đích tạo sinh kế lâu dài cho người nghèo vì thế cũng không đạt được.
Trong cái thời gian tới thì cũng đề nghị là trên trung ương là cũng nghiên cứu.
Nên cũng dồn tích hợp các cái chính sách vào để nó gọn lại cái đầu mối quản lý.
Cũng như là gọn lại cái việc triển khai thực hiện.
Của cấp cơ sở.
Vì là một cái công trình, ví dụ một đoạn đường thôi mà có ba cái nguồn vốn hỗ trợ đầu tư vào đấy.
Thì lại làm ba cái thủ tục hồ sơ thì dẫn đến là nó cũng bất cập.
Chính sách hỗ trợ giảm nghèo gian trải trong khi nguồn lực có hạn.
Cũng khiến một số chương trình thực hiện không đạt được như kỳ vọng.
Nguồn lực hỗ trợ giảm nghèo ở Bắc Kạn chủ yếu từ ngân sách trung ương.
Nguồn lực của tỉnh còn hạn chế.
Do đó, việc phát huy tốt hiệu quả của nguồn lực.
Đầu tư giảm nghèo là rất cần thiết.
Một thông tin đang được các bậc phụ huynh và học sinh trung học cơ sở rất quan tâm.
Đó là chỉ tiêu tuyển sinh vào lớp 10 công lập.
Theo thông tin mà ngành giáo dục của hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố.
Thì hàng chục nghìn thí sinh sẽ không có cơ hội vào trường công lập.
Chỉ tiêu vào lớp 10 mà Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Giao cho các trường công lập là trên 67.
Tuy nhiên, thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội cho thấy.
Kết thúc năm học 2018-2019, dự kiến thành phố có trên 101.000 em xét tốt nghiệp trung học cơ sở.
Như vậy, tỷ lệ học sinh có cơ hội vào trường trung học phổ thông công lập chỉ khoảng 66%.
Tương đương với hơn 34.000 em còn lại sẽ phải học tư thục.
Trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên hoặc học nghề.
Tương tự tại thành phố Hồ Chí Minh, tổng chỉ tiêu tuyển sinh vào lớp 10 công lập năm học.
2019-2020 chỉ 67.290.
Trong tổng số 105 học sinh đang học lớp 9 trên địa bàn chỉ chiếm khoảng 6.
Trong đó gần 2.700 chỉ tiêu vào lớp 10 chuyên, lớp 10 tích hợp là 730 chỉ tiêu.
Vậy, gần 38.000 học sinh đang học lớp 9 sẽ không được học lớp 10 công lập.
Thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông.
Mà nguyên nhân xuất phát từ ý thức chấp hành pháp luật cũng như là đạo đức.
Của người lái xe. Vì vậy, một trong những giải pháp được tỉnh Lào Cai đặc biệt quan tâm là tăng cường.
Công tác quản lý, kiểm tra công tác đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Nâng cao ý thức tuân thủ pháp luật của người lái xe.
Hiện trên địa bàn tỉnh Lào Cai có 3 cơ sở đào tạo lái xe với hàng nghìn học viên được đào tạo.
Mỗi năm, thời gian qua các đơn vị đã đầu tư cơ sở, trang thiết bị đáp ứng theo tiêu chuẩn quy định.
Để phục vụ công tác đào tạo, sát hạch bảo đảm chất lượng cho việc cấp giấy phép lái xe.
Trung tâm đã tổ chức rất nhiều những cái kỳ kiểm tra chất lượng giáo viên, rồi hội giảng cấp cơ sở và những cái.
Chương trình học là bám sát lấy quy định của nhà nước và tất cả mọi cái công việc là thể hiện ở những kỳ thi.
Kết thúc khóa học, rồi kỳ thi sát hạch cấp giấy phép lái xe thực hiện nghiêm túc các quy định của nhà nước.
những giải pháp căn cơ mà ngành truyền thống đã được tạo ra là những giải pháp cân cơ
Thực hiện, đặc biệt là nâng cao kỹ năng người học, đạo đức, trách nhiệm tuân thủ.
Pháp luật tham gia giao thông là điều kiện tiên quyết để góp phần kéo giảm số vụ tai nạn giao thông.
Mang tính chủ quan. Tuy nhiên, để giảm thiểu hơn nữa tình trạng tai nạn giao thông thì cần sự vào cuộc.
Của cả xã hội, trong đó ý thức chấp hành của người lái xe đóng vai trò quan trọng.
Liên tục 2 ngày gần đây đã xuất hiện tình trạng cá chết hàng loạt ở đoạn khe cạn thuộc hệ thống.
Kênh Phú Lộc ở thành phố Đà Nẵng. Tình trạng này đã ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân địa phương cũng.
Nước có màu đen liên tục chảy từ khe cạn ra kênh Phú Lộc, cả khu vực này cá chết hàng loạt.
Kèm với rác thải ứ lại và bốc mùi hôi thối nồng nặc. Theo người dân sống ngay gần tuyến kênh này.
Cá chết ứ lại tại đây đã hơn 2 ngày qua. Còn có bữa cua là nó chết trắng luôn cái đường mương này. Buổi tối là đưa con đi chỗ khác ngủ, đâu có cho ngủ này đâu. Còn mùa mưa là nước lên, còn mùa đông, mùa nắng hè này là muỗi với lăng quăng nhiều lắm anh. Hôi thối cái cống ghê lắm. Lâu lắm rồi đó, phải là mười mấy năm rồi đấy, không phải là trừ đâu con nghe. Mười mấy năm rồi đó. Mà cứ kêu đi huy hoạch khang đó, nó có núa và huy hoạch mô. Còn cô hôi thối đồ nổ nổ là bino nổ là đủ thứ trơn á. Của con rứa rằng chịu được.
Theo công ty thoát và xử lý nước thải Đà Nẵng.
Hàng năm đơn vị đều định kỳ xử lý phun chế phẩm, nạo vét và xử lý ô nhiễm.
Tại khu vực khe cạn đấu nối với kênh Phúc Lộc này. Tuy nhiên, do tình trạng xả nước rác thải đã gây ô nhiễm nặng.
Cùng với đó, hệ thống thu gom nước thải đã quá tải nên tình trạng cá chết vẫn hay xảy ra vào mỗi mùa nắng nóng.
Đêm ngày 3 tháng 5, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tiến hành các thủ tục tiếp nhận thi thể thuyền viên.
Giang Jihao, sinh năm 1989, quốc tịch Trung Quốc, bị nạn trên biển, được tàu SAR 272 của Trung tâm phối hợp.
Tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 đưa vào bờ.
Theo thông tin ban đầu thì vào khoảng 10 h 33 phút ngày 3 tháng 5, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Nhận được tin báo từ thuyền trưởng tàu TIMU quốc tịch Panama về việc trên tàu TIMU có một thuyền viên Giang Chi Hao.
Sinh năm 1989, quốc tịch Trung Quốc, bị thương ở đầu, mất nhiều máu và bị sốc. Đến 15 giờ 54 phút cùng ngày, tàu SAR 272 đã tiếp cận.
Và đưa quân y bộ đội biên phòng.
trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực ba đã đưa vào bờ
Qua kiểm tra y tế ban đầu thì thuyền viên Giang Chi Hao đã ngừng thở và tiếp nhận thuyền viên Giang Chi Hao lên tàu để đưa vào bờ.
Đến 20 h 24 phút cùng ngày, tàu SAR 272 đã cập cảng Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Tại thành phố Vũng Tàu và tiến hành các thủ tục bàn giao thi thể thuyền viên theo đúng quy định của pháp luật Việt Nam.
Trong phần tin quốc tế, nhà vua.

Tổng thống Mỹ, Nga điện đàm về thỏa thuận hạt nhân mới.
Hôm nay, nhà vua Maha Vajiralongkorn đã chính thức đăng quang, trở thành vị vua thứ 10 của triều đại Chakri.
Có lịch sử từ năm 1782 ở Thái Lan.
Với nhiều người dân Thái Lan.
Thì đây là lần đầu tiên sau gần 7 thập kỷ mới được chứng kiến lễ đăng quang của nhà vua Thái Lan.
Các nghi lễ đăng quang của nhà vua Maha Vajiralongkorn diễn ra trong 3 ngày, bắt đầu từ ngày 4 tháng 5.
Lễ đăng quang diễn ra bên trong cung điện hoàng gia và được phát trực tiếp để công chúng tham gia đón mừng sự kiện này.
Tòa thị chính Bangkok ước tính sẽ có hơn 150.000 người đổ về quảng trường Sanam Luang, đối diện với Hoàng cung.
Để chứng kiến các nghi thức lên ngôi của nhà vua.
Dự kiến có khoảng 800.000 người sẽ đổ về các khu vực xung quanh Hoàng cung.
Và dọc theo tuyến đường diễu hành hoàng gia từ hoàng cung tới ba ngôi chùa.
Nơi nhà vua sẽ viếng tượng Phật và thể hiện sự thành kính trước các vị vua và hoàng hậu đời trước.
Chính phủ Thái Lan sẽ triển khai khoảng 200 đội y tế lưu động cùng với thức ăn và nước uống.
Tại các điểm dọc theo tuyến đường diễu hành hoàng gia để sẵn sàng hỗ trợ người dân và du khách.
Hôm qua, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Nga Vladimir Putin.
Về nhiều vấn đề nóng hiện nay, trong đó tập trung vào khả năng thiết lập một thỏa thuận hạt nhân mới.
Gồm nhiều quốc gia và loại vũ khí.
Phát biểu với các phóng viên, thư ký báo chí Nhà Trắng Sarah Sanders cho biết.
Hai nhà lãnh đạo đã có cuộc thảo luận rất suôn sẻ về các thỏa thuận hạt nhân.
Bao gồm cả thỏa thuận hạt nhân mới cũng như thỏa thuận được gia hạn.
Với triển vọng có sự tham gia của Trung Quốc.
Tuy nhiên, bà Sanders không nêu cụ thể hiệp ước nào.
Về vấn đề Triều Tiên, hai bên tái khẳng định cam kết cũng như sự cần thiết về việc phi hạt nhân hóa.
Bà Sanders lưu ý rằng ông Trump đã một vài lần khẳng định tầm quan trọng của Nga.
Trong việc thúc đẩy và giúp đỡ giải quyết vấn đề Triều Tiên.
Cũng như gây sức ép với Bình Nhưỡng nhằm phi hạt nhân hóa nước này.
Ngoài ra, hai bên cũng thảo luận về tình hình Ukraine và thương mại song phương Nga-Mỹ.
Kể từ khi Tổng thống Trump lên nắm quyền.
Liên quan đến thỏa thuận hạt nhân Iran, Bộ Ngoại giao Mỹ ra thông báo.
Nước này bắt đầu áp đặt các lệnh trừng phạt đối với Iran để ngừng hoạt động sản xuất urani.
Được làm giàu ở mức độ thấp và mở rộng nhà máy hạt nhân.
Theo thông báo, chính quyền Tổng thống Trump sẽ thay đổi về quy chế miễn trừ với các nước.
Theo đó, thay vì áp đặt quy chế trong 180 ngày, Mỹ đã rút ngắn số ngày xuống còn 90.
Ngoài ra, Mỹ sẽ không áp đặt trừng phạt đối với các hoạt động ở nhà máy điện hạt nhân của Iran ở Bushehr.
Các quy định về xuất khẩu nước nặng dư thừa, làm giàu uranium giới hạn.
Và mở rộng nhà máy điện dân sự ở Bushehr đã được đưa vào thỏa thuận hạt nhân năm 2015.
Tuy nhiên, Mỹ đã đơn phương rút khỏi thỏa thuận và tái áp đặt các đòn trừng phạt lên Tehran.
Đây cũng là động thái nhằm hướng đến chương trình tên lửa của Iran.
Cũng như nhằm gây sức ép với nước này mà Mỹ gọi là các hành động gây bất ổn khu vực.
Cùng ngày, Iran thông báo xuất khẩu dầu mỏ của nước này có thể giảm từ mức khoảng 1 triệu thùng một ngày.
Xuống còn 700.000 thùng một ngày và thậm chí tiếp tục tụt xuống 500.000 thùng một ngày kể từ tháng 5 trở đi.
Thông tin về cuộc bầu cử liên bang 2019 tại Australia.
Hôm qua, Thủ tướng đương nhiệm, lãnh đạo Đảng Tự do Scott Morrison và lãnh đạo Công đảng đối lập.
Bill Sutton đã có màn đối đầu trực tiếp trong cuộc tranh luận thứ hai trên truyền hình.
Lãnh đạo hai chính đảng đều nhất trí rằng cần phải tập trung nguồn lực cho vấn đề phòng chống bạo lực gia đình.
Và các dịch vụ hỗ trợ nạn nhân của bạo lực gia đình.
Ông Shorten nhấn mạnh công đảng sẽ tiến xa hơn liên đảng cầm quyền.
Trong việc cung cấp các dịch vụ thiết yếu.
Trước câu hỏi về chính sách thuế của công đảng, Thủ tướng Morrison chỉ ra.
Chính sách cắt giảm khấu trừ thuế đối với cổ tức sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới những người về hưu.
Trong khi đó, ông Shorten bác bỏ điều này và cho rằng chính phủ đã không có biện pháp đủ mạnh.
Để xử lý việc trốn thuế của các công ty đa quốc gia.
Tỷ lệ cử tri có mặt tại buổi tranh luận cho biết ông Shorten là người chiến thắng với 43.
So với tỷ lệ 41% người ủng hộ Thủ tướng Morrison.
Hôm qua, trong hội nghị diễn ra ở thủ đô Praha của Cộng hòa Séc, các chuyên gia đã đưa ra.
Những đánh giá về các vấn đề bảo mật của dịch vụ mạng 5G trong bối cảnh xuất hiện những lo ngại.
Về các hãng công nghệ cung cấp mạng 5G như tập đoàn viễn thông Huawei của Trung Quốc.
Hiện đang bị tẩy chay tại Mỹ.
Theo tuyên bố có tên đề xuất Praha, các chuyên gia nhấn mạnh nên chú trọng tới nguy cơ.
Một nước thứ ba tác động tới một nhà cung cấp mạng 5G, đặc biệt liên quan tới mô hình quản trị.
Không có các thỏa thuận hợp tác an ninh.
Các chuyên gia cũng cho rằng nên luật hóa vấn đề bảo mật và những đánh giá rủi ro về các công nghệ mạng 5G.
Theo tuyên bố này, khi lựa chọn hãng cung cấp thiết bị 5G cho nước mình, các nước nên đặt ra những tiêu chí hàng đầu.
Như việc tuân thủ các thỏa thuận đa phương, quốc tế hay song phương về an ninh mạng.
Cuộc chiến chống tội phạm mạng hoặc bảo vệ dữ liệu.
Hiện cuộc đua giành thị phần cung cấp thiết bị mạng 5G cũng đang nóng lên từng ngày.
Với sự cạnh tranh khốc liệt của các tập đoàn công nghệ tên tuổi như Qualcomm, Intel của Mỹ, Ericsson của Thụy Điển hay Huawei của Trung Quốc.
Còn tại Mỹ, Bộ Lao động nước này vừa công bố số liệu thống kê mới nhất.
Theo đó, thì tỷ lệ thất nghiệp trong tháng 4 của Mỹ đã giảm xuống mức thấp nhất kể từ năm 1969.
Tỷ lệ thất nghiệp đã giảm xuống còn 3,6%. Nguyên nhân là do nhiều việc làm mới được tạo.
đầu quý hai các chủ lao động đã tập trung vào việc làm mới
Các chủ lao động đã tập trung tuyển nhân viên trong các lĩnh vực như xây dựng, chăm sóc sức khỏe, mạng máy tính, thiết kế, hỗ trợ hành chính và các ngành nghề công nghiệp khác.
Số lượng việc làm trong chính phủ cũng tăng mạnh nhất trong 8 tháng, với 27.000 việc làm mới được tạo ra.
Nhìn chung, những con số tích cực về tỷ lệ thất nghiệp trên đã giúp xoa dịu nỗi lo ngại về tăng trưởng kinh tế bị chững lại.
Và khiến cho các nhà đầu tư giảm bớt hy vọng về khả năng Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed cắt giảm lãi suất trong tương lai gần.
Trong khi đó, các chuyên gia kinh tế vẫn đang chia rẽ về khả năng lạm phát tăng mạnh, dẫn đến việc Fed phải nâng lãi suất, điều mà Tổng thống Mỹ Donald Trump luôn phản đối.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.